Với chủ đề Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ về một xã hội bền vững.
Các đại biểu tham dự Đại lễ Phật đản Vesak 2019 năm nay đã chia sẻ nhiều nội dung thuyết trình.
Với mong muốn xây dựng một thế giới yên bình và phát triển bền vững.
Theo Phó Tổng thống, Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ Venkaiah Naidu, hiện thế giới đang giàu có hơn.
Nhưng 1/5 dân số thế giới lại nghèo khó cùng cực.
Các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc đang gặp nhiều thách thức.
Khi môi trường ngày càng ô nhiễm, nạn khủng bố tiếp tục diễn ra, đe dọa hòa bình và trật tự xã hội.
Giữa biến động đó, khái niệm sự cân bằng trong con đường trung đạo của Phật giáo đang ngày càng khẳng định giá trị.
Hãy tìm ra con đường trung dung để tránh cho thế giới khỏi sự hỗn loạn.
Thông điệp của Đức Phật đã nhấn mạnh sự cân bằng con người và thiên nhiên, vật chất và tinh thần, công việc hàng ngày và tương lai.
Phật giáo không ủng hộ tham sân si vì điều này là nguyên nhân gây ra khủng hoảng thế giới.
Đại lễ Phật đản Vesak là dịp để mỗi người nhìn lại bản thân, kiến tạo hòa bình, tránh xa xung đột.
Phật giáo giúp con người vượt qua hận thù, bớt đi nhiều nước mắt, giúp áp dụng nguyên lý sự hòa hợp để đạt được điều tốt đẹp hơn.
Việc áp dụng các giá trị của Đức Phật dạy như thiện tâm, từ bi, buông xả, biết ơn, chính trực, ngay thẳng thì thế giới sẽ tránh được bạo lực, xung đột, suy thoái.
Theo tôi, chủ đề của Đại lễ Phật đản Vesak 2019 là chủ đề mang tính chất thời sự hiện nay.
Như các bạn biết đấy, trong thế giới hiện đại, chúng ta đang phải đối mặt với nhiều thách thức như biến đổi khí hậu, xung đột vũ trang.
Chính vì vậy chúng ta cần phải xây dựng một xã hội tốt đẹp cho thế hệ trẻ.
Riêng đối với đất nước chúng tôi, sự phồn thịnh của đất nước được đo bằng chỉ số hạnh phúc của người dân.
Chủ đề năm nay rất phù hợp với sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Những triết lý của đạo Phật dạy con người phải làm sao ứng xử tốt với nhau, từ bi hỷ xả, để xây dựng một xã hội tốt đẹp và sự gắn kết giữa các quốc gia với nhau.
Phật giáo thông qua cơ chế toàn cầu sẽ đưa ra những vấn đề chọn lọc, giải quyết được bài toán thực tiễn trong đời sống của xã hội loài người.
Bằng tinh thần nhập thế của Phật giáo qua giáo lý Bát Chính Đạo là hướng chúng sinh đến một cuộc sống an lạc hạnh phúc, không tham sân si, cùng giáo lý duyên khởi.
Và như vậy thì cũng góp phần xây dựng một xã hội thịnh vượng, gắn kết cộng đồng và hòa hợp dân tộc.